Bên cạnh việc cập nhật những tri thức mới, phương pháp mới, các trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đưa những trò chơi dân gian vào các tiết học để các em nhỏ được hòa mình vào những nét văn hóa lành mạnh, đoàn kết của tuổi thơ.
Mời quý vị cùng hòa mình vào không khí vui tươi tại một trường tiểu học.
Gần một năm nay, các trò chơi dân gian như bịt mắt bắt dê, rồng rắn lên mây, ô ăn quan, mèo đuổi chuột, nhảy lò cò xuất hiện tại trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, quận Gò Vấp.
Các em học sinh thích thú tham gia, làm không khí giờ ra chơi rộn ràng hơn.
Với mong muốn xóa bỏ những trò chơi có sẵn, đặc biệt là trò chơi điện tử và hướng các em đến các hoạt động lành mạnh, ban giám hiệu nhà trường đã lên kế hoạch triển khai nhiều trò chơi dân gian trong các tiết học.
Tôi cảm thấy rằng là học trò mang những trò chơi mô phỏng từ những bộ phim đến trường học rất là nhiều.
Và cái việc mà mình vận động, mình kêu gọi, thậm chí mình cấm cái việc các em đừng mang chơi đến, đó là cái việc không thể làm được.
Chính vì thế mà tôi.
Mới đề xuất với cô hiệu trưởng rằng là chúng ta sẽ tổ chức những trò chơi thực sự có ích.
Đó là trò chơi dân gian mà tuổi thơ chúng ta lớn lên với trò chơi dân gian, chúng ta vẫn thành đạt, chúng ta vẫn trưởng thành, chúng ta vẫn có những sáng tạo rất là tuyệt vời.
Được chơi những trò chơi dân gian, trò chơi của thế hệ tuổi thơ các lớp cha anh xưa, các em học sinh tỏ ra rất thích thú và hào hứng đón nhận.
Con thường chơi những trò chơi dân gian như là hổ ăn quan, mèo bắt chuột, nhảy lò cò.
Con rất thích những trò chơi đó bởi vì.
Nó rất tốt cho chúng con và không còn chơi những đồ chơi có sẵn nữa. Dạ.
Con thích những hoạt động này là tại vì nó sẽ không gây nguy hiểm như những trò chơi sắc nhọn có sẵn như bán ở căng tin và không có độc hại.
Và nó giúp mình rèn luyện tư duy và vận động sẽ giúp mình khỏe mạnh hơn.
Và con đã kêu gọi với bạn bè là chơi những trò chơi này nó sẽ an toàn và tốt hơn những trò chơi khác.
Các trò chơi dân gian được nhà trường triển khai.
Không chỉ trong giờ ra chơi mà còn được lồng ghép vào các hoạt động ngoại khóa của trường dưới nhiều hình thức khác nhau, nhằm định hướng các em tới những tư duy trong sáng, lành mạnh.